Tuy nhiên, giữa ồn ào về việc mua vé gấp, cũng có những lời khuyên tới mọi người chậm lại để xem xét tình hình kỹ càng hơn, tránh bị lừa đảo.